Vào sáng ngày hôm nay 22 tháng 5, trước lễ khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các vị đại biểu Quốc hội đã tới đặt vòng hoa.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là một nghi thức quan trọng trước mỗi kỳ họp Quốc hội nhiều năm qua.
Đoàn đại biểu tập trung xuất phát từ phía nhà Quốc hội qua quảng trường Ba Đình.
Tiến về phía lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 14.
Kỳ họp thứ ba mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tham dự lễ viếng có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Các phó thủ tướng, phó chủ tịch Quốc hội.
Cùng toàn thể đại biểu Quốc hội các tỉnh thành về tham dự kỳ họp.
Kính cẩn nghiêng mình, đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 đã bày tỏ lòng thành kính.
Sự biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.